Trong những năm qua, hoạt động du lịch đã đạt được nhiều thành tựu.
Đóng góp quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Từng bước trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tuy nhiên, bên cạnh những mặt tích cực.
Hoạt động du lịch đã gây ra một số ảnh hưởng nhất định đến môi trường.
Bao gồm cả môi trường tự nhiên lẫn môi trường văn hóa.
Và việc đánh giá sức chịu tải môi trường của các điểm đến du lịch.
Là việc làm thực sự cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Qua thực tế, có thể thấy sự tăng trưởng cao của lượng khách du lịch.
Cùng với xu hướng du lịch đại trà và tính thời vụ của hoạt động du lịch.
Tại Việt Nam giai đoạn vừa qua dẫn đến nhiều khu, điểm du lịch bị quá tải.
Trong sử dụng hạ tầng, việc thu gom xử lý chất thải có những bất cập.
Và kiểm soát những tác động tiêu cực lên hệ sinh thái còn hạn chế.
Trước bối cảnh đó, để hướng tới mục tiêu phát triển bền vững của ngành du lịch.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tổng cục Du lịch đã giao.
Viện Nghiên cứu Phát triển Du lịch nghiên cứu thử nghiệm.
Việc đánh giá sức chịu tải môi trường của một số khu điểm du lịch.
Trong những năm gần đây là du lịch Việt Nam phát triển rất là nhanh.
đặc biệt là trong giai đoạn từ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Thì cái hạ tầng môi trường của chúng ta ở hầu hết các khu điểm du lịch.
Thì chưa đáp ứng được cái lượng khách lớn như vậy.
Thì từ đó nó dẫn đến cái câu chuyện là phải quá tải về môi trường.
Có lẽ chưa khi nào mà vấn đề ô nhiễm rác thải nhựa trên biển lại trở nên báo động.
Và cần bức thiết giải quyết như thời gian gần đây.
Từ những bài học và hậu quả nhãn tiền.
Có thể khẳng định, môi trường cần được bảo vệ một cách nghiêm túc.
Trách nhiệm và trên cơ sở khoa học.
Hiện nay ở các điểm đến thì một trong những cái mà để quản lý về mặt sức chứa.
Thì đó là quản lý khách du lịch.
Và tôi nghĩ rằng nó có rất là nhiều những cái biện pháp khác nhau để quản lý cái khách du lịch.
Có thể là biện pháp mang tính chất gọi là phân vùng cho khách du lịch được tham quan.
Cái biện pháp nữa đó là chiến lược về tăng giá. Tăng giá.
Ở đây thì có thể là vào mùa cao điểm sẽ tăng giá nhiều hơn so với mùa thấp điểm chẳng hạn.
Còn chính sách về quản lý theo thời gian thì cũng có ở một số những quốc gia vùng lãnh thổ.
Thì họ áp dụng cái chiến lược quản lý khách du lịch theo thời gian.
Tức là đến thời điểm nào thì khách du lịch được tham quan.
Đến thời điểm nào thì khách du lịch không được tham quan để cái môi trường nó phục hồi.
Có thể nói bảo vệ môi trường là vấn đề có tầm quan trọng sống còn đối với hoạt động du lịch.
Bởi môi trường không những là điều.
Kiện để diễn ra các hoạt động du lịch mà còn là yếu tố quyết định sự hấp dẫn du lịch đó.
Chính vì vậy, việc bảo vệ môi trường cần được nhìn nhận dưới góc độ nghiên cứu khả năng sức chịu tải môi trường.
Của các điểm đến du lịch để không dẫn tới tình trạng quá tải, tác động tiêu cực.
Ảnh hưởng đến cảnh quan và môi trường sống tự nhiên.